Để kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, Quảng Nam sẽ tạm thời đóng cửa tất cả các cửa khẩu chính và phụ trên tuyến biên giới Việt Nam Lào kể từ ngày 27 tháng 3 cho đến ngày 20 tháng 4.
Đồng thời, triển khai lực lượng lập 15 điểm chốt chặn kiểm soát tuyến biên giới Việt Lào và các đường tiểu ngạch, lối mòn, lối tắt.
Ngoài ra, các chốt canh gác của lực lượng biên phòng cũng phối hợp với chính quyền địa phương, cán bộ y tế phun thuốc khử trùng, tuyên truyền cho nhân dân cách phòng tránh dịch bệnh COVID-19.